Mà thay vào đó là sự nén rãnh gây mưa rông rải rác.
Chính vì vậy mà trong những ngày tới, tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ khá là nhiều mây.
Có lúc có mưa rào rải rác trong ngày.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực tiếp tục tăng.
Giao động trong khoảng là từ 19 đến 27 độ, trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Còn tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, mưa rông được nhận định là sẽ nhiều hơn.
Với một số điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông thì có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây thì cũng trên đà tăng nhẹ, cao nhất trong 3 ngày tới.
Giao động là từ 25 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Tại miền Trung, không khí lạnh không còn dồn sâu xuống nên mưa chủ yếu.
Chỉ xảy ra lác đác, xuất hiện vài nơi vào thời điểm cuối ngày.
Còn trong ngày thì trời có nắng nhiều với nhiệt độ tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Giao động trong khoảng là từ 20 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Đáng lưu ý là trong khoảng thời gian chiều tối ngày 18.
Do hội tụ gió kết hợp với khối không khí lạnh biển lấn nhẹ vào thì có thể gây mưa rào rải rác nhưng với lượng không quá lớn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Tiếp tục duy trì trạng thái là ổn định, ít mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều giao động là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới.
Chỉ có mưa vài nơi, ngày có nắng nhiều, với mức nhiệt trong ngưỡng là từ 18 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày 18, khi mà chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Mưa rông tăng lên diện giải rác cùng nền nhiệt giảm nhẹ đôi chút.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa rông lác đác vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng nhiều với nền nhiệt trưa chiều đạt ngưỡng là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi còn cao hơn và có nắng nóng cục bộ.
Và cũng từ chiều ngày 18, khi mà chịu tác động của rãnh thấp xích đạo.
Thì mưa rông lúc chiều tối sẽ tăng lên diện giải rác.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 cho đến 2 độ.